các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Lúc xô xát, cả ba đã nhặt được khúc cây bên đường, đánh liên tiếp vào người và đầu anh Tuấn, khiến nạn nhân bất tỉnh. Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, anh Tuấn đã tử vong.